Nhận lời mời của Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước đến Cộng hòa Ả Rập Ai Cập từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 8.
Sáng 27 tháng 8 theo giờ địa phương, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân sang thăm cấp nhà nước Cộng hòa Ả Rập Ai Cập đã được tổ chức trọng thể tại phủ Tổng thống ở thủ đô Cairo.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng đến thăm Ai Cập lần đầu tiên trên cương vị Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngay sau lễ hiến sinh của người Hồi giáo và đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 1 tháng 9 năm 1963, mùng 1 tháng 9 năm 2000.
Cảm ơn sự đón tiếp nhiệt tình và trọng thị mà lãnh đạo và nhân dân Ai Cập đã dành cho đoàn.
Nhắc lại những kỷ niệm tốt đẹp về chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi vào tháng 9 năm 2017, Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi nhiệt liệt chào.
chủ tịch nước trần đại quang bày tỏ vui mừng đến thăm ai cập lần đầu tiên trên cường vị chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Ai Cập tháng 8 năm 2017. Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng về những thành tiệu mà nhà nước và nhân dân Ai Cập đã đạt được trong thời gian qua.
Dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi, đưa Ai Cập trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu Phi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai nước duy trì tiếp xúc thường xuyên giữa các lãnh đạo cấp cao, khuyến khích các hoạt động trao đổi đoàn, tiếp xúc giữa các bộ ngành, địa phương và doanh nghiệp, đẩy mạnh hợp tác giữa các diễn đàn đa phương, đặc biệt trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc, hợp tác.
dưới sự lãnh đạo của tổng thống abdel fattah al sisi đưa ai cập trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu phi
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Ai Cập tháo gỡ các rào cản thương mại, tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa của Việt Nam tiếp cận thị trường Ai Cập, đặc biệt là các mặt hàng thế mạnh như hàng nông thủy sản, vật.
dưới sự lãnh đạo của tổng thống abdel fattah al sisi đưa ai cập trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu phi
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai nước tiếp tục triển khai chương trình hợp tác văn hóa giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2021 và chương trình hợp tác du lịch giai đoạn 2017-2019. Theo đó, hai bên đã tổ chức nhiều hoạt động giao lưu, trao đổi đoàn tham dự các liên hoan, múa.
dưới sự lãnh đạo của tổng thống abdel fattah al sisi đưa ai cập trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu phi

dưới sự lãnh đạo của tổng thống abdel fattah al sisi đưa ai cập trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu phi